Đối các cái đối tượng phức tạp, cơ hội trên địa bàn, đồng thời là các cái đối tượng con em ở trên địa bàn của thành phố nhưng hiện nay ở các cái địa phương khác, thậm chí ở nước ngoài. Cùng với các biện pháp ngăn chặn như kiểm tra tạm trú tạm vắng, ngăn chặn nhập cảnh trái phép, lực lượng công an còn triển khai các biện pháp phòng ngừa nghiệp vụ. Những đối tượng mà các thế lực xấu thường nhắm tới là đồng bào giáo dân, lực lượng công an đã nắm chắc địa bàn, kết hợp tuyên truyền vận động.
Với phương châm tư tưởng tốt, vững chắc thì không thể dụ dỗ lung lay.
Không chỉ Hà Tĩnh, trong quá trình chuẩn bị tổ chức cuộc bầu cử, các lực lượng công an trên toàn quốc đã phát hiện nhiều âm mưu thâm độc của các thế lực thù địch.
Âm mưu thâm độc nhất mà bọn chúng thường sử dụng là chiêu bài kích động nhân dân, làm mất niềm tin của nhân dân đối với chính quyền, đều đã bị lực lượng công an lật tẩy và xử lý.
Bên cạnh đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, lực lượng công an cũng tổng kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy tại các điểm bầu cử.
Đồng thời ngăn chặn việc đưa người Việt Nam xuất nhập cảnh trái phép, người nước ngoài nhập cảnh trái phép, đẩy lùi các nguy cơ khủng bố, phá hoại, đảm bảo an toàn giao thông, góp phần tích cực phòng chống dịch COVID-19. Thì chúng tôi phối kết hợp với

Theo đúng luật bầu cử, nhất là trong tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Sáng nay, cùng với cử tri cả nước, đông đảo người dân Cà Mau, nơi cực Nam Tổ quốc, nô nức tham gia bầu cử.